Còn về vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tòa nhân dân tp Hà Nội vừa có quyết định ngày 20 tháng 1 tới sẽ đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, Trịnh Thị Thuận.
Kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán.
Trong đó hai bị cáo Nguyễn Quốc Anh và Nguyễn Ngọc Hiền bị tạm giam, các bị cáo còn lại được tại ngoại.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, quá trình triển khai thực hiện đề án.
Ký hợp đồng liên doanh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai, bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn của mình, thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS.
Phan Minh Dung, cựu tổng giám đốc công ty VFS bị xác định đã cung cấp chứng thư thẩm định giá xác định giá của robot Rosa.
Hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não 39 tỷ đồng là trái với quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ quốc tế y tế BMS tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng.
Không đúng với thực tế.
Viện Kiểm sát Nhân dân xác định trong vụ án này bị cáo Quốc Anh giữ vai trò chính là người quyết định để Bệnh viện Bạch Mai.
Và công ty BMS ký hợp đồng liên doanh liên kết.
Bị cáo Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, cựu chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty công nghệ y tế BMS.
Giữ vai trò giúp sức tích cực, tạo điều kiện cho Bệnh viện Bạch Mai được ký hợp đồng.
Các bị cáo còn lại giữ vai trò đồng phạm thực hiện.
Thưa quý vị, sau 15 ngày ra quân thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022, Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện xử lý 92 vụ, 144 đối tượng phạm pháp hình sự.
Điều tra, khám phá 3 trên 3 vụ phạm tội rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng, xử lý 3 đối tượng.
Công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục đấu tranh chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả giấy tờ.
Ký chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên địa bàn thành phố Cần Thơ và các tỉnh thành trong khu vực miền Tây Nam Bộ.
Bắt khởi tố 6 đối tượng, đến nay đã bắt được 11 đối tượng.
Các đối tượng đã thực hiện 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt được khoảng 100 tỷ đồng.
Truy bắt các nhóm đối tượng hoạt động phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Bắt khởi tố hai đối tượng thu tiền bảo kê tại các quán nhậu, quán cà phê gội đầu.
Massage trên địa bàn huyện Phong Điền.
Triệt phá chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ một đối tượng trộm cắp tài sản.
Với tổng giá trị tài sản lên đến 300 triệu đồng.
Kiểm tra phát hiện ba xe ô tô tải vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Từ tỉnh An Giang về thành phố Cần Thơ tiêu thụ.
Thu giữ 4.470 bao thuốc lá các loại.
Công an thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vừa bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Điều đáng nói là địa điểm tổ chức đá gà là khóm 5 thị trấn Trần Văn Thời.
Huyện Trần Văn Thời là nơi có đông dân cư.
Các đối tượng thực hiện hành vi cờ bạc công khai xem thường pháp luật.
Mà không nghĩ sẽ bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều gà đá và tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được công an thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 tháng đối với Hán Đức Tài, 39 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Phú Thọ để tiếp tục điều tra xử lý vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 12, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Tại quốc lộ 1A thuộc ấp 6, xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Công an xã Xuân Tâm phát hiện Hán Đức Tài đang điều khiển xe mô tô biển số 60B4 71477.
Chở Trịnh Thị Mỹ Giang, 28 tuổi, ngụ tỉnh Quảng Nam, có nhiều biểu hiện bất thường.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên Tài đã tăng ga bỏ chạy đến khu vực cây xăng Phú Thành.
thuộc ấp 6 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra phát hiện bảy đoạn ống nhựa hàng kính dài 2 cm bên trong có chứa ma túy.
Tài khai số ma túy mua của một thanh niên về để sử dụng.
Trong thời đại sử dụng công nghệ, sử dụng tiền mặt trong giao dịch hàng ngày.
Dần được thay thế bằng các thao tác chuyển khoản nhanh gọn trên các thiết bị điện tử.
Mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Tuy nhiên, lợi dụng điều này, một số đối tượng đã thực hiện những chiêu trò lừa đảo tinh vi.
Nếu không cảnh giác sẽ dễ dàng sập bẫy.
Giữa tháng 12 năm 2021, rất nhiều thông tin về hành vi lừa đảo.
Từ việc cố tình chuyển tiền nhầm vào tài khoản được chia sẻ cảnh báo rộng rãi.
Vừa nghe, không ai có thể nghĩ được hình thức lừa đảo này như thế nào.
Chuyển tiền vào tài khoản.
Của mình thì sao gọi là lừa đảo?
Tuy nhiên, đằng sau hành động này là một chiêu trò rất tinh vi. Đối tượng cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến nạn nhân. Sau một thời gian, đối tượng giả danh là nhân viên thu hồi nợ của các công ty tài chính nào đó, liên hệ đến nạn nhân, yêu cầu là trả lại số tiền như một khoản vay.
Với cái mức lãi suất là cắt cổ. Cái thứ hai á, là đối tượng gọi đến nạn nhân nói là mình đang ở nước ngoài và nhờ bị hại chuyển tiền lại cho đối tượng qua cái dịch vụ chuyển tiền quốc tế.
Thông qua một cái đường liên lạ.
Sau khi nạn nhân click vào cái đường link lạ này.
Các đối tượng nó sẽ chiếm cái quyền quản trị cái tài khoản ngân hàng.
Ngoài sử dụng những công cụ công nghệ cao, đối tượng lừa đảo này còn đánh vào tâm lý nhẹ dạ.
Chưa am hiểu nhiều về công nghệ của một số người dân.
Vì vậy khi nhận được nguồn tiền chưa rõ nguồn gốc.
Người dân cần báo ngay với ngân hàng để được hướng dẫn.
Xử lý đúng quy định.
ngân hàng là kênh giao dịch hiện đại
Xác thực lại cái thông tin chuyển nhầm đó, mình đề nghị ngân hàng mà chỗ quản lý tài khoản của mình phong tỏa cái số tiền của mình để mà chờ đối soát giữa bên người chuyển và bên ngân hàng để mà thực hiện chuyển lại. Thì điều đặc biệt lưu ý là mình không sử dụng số tiền này chi tiêu vào mục đích cá nhân. Ngân hàng là kênh giao dịch hiện đại, có độ bảo mật cao, mang lại nhiều thuận lợi trong xã hội hiện đại.
Song song với sự phát triển của dịch vụ tiện ích.
Người dùng cũng cần trang bị kiến thức cẩn trọng trong quá trình sử dụng.
Nếu xảy ra sự cố liên quan đến ngân hàng.
Người dùng nên tìm sự hỗ trợ qua các kênh chính thống từ ngân hàng.
Không vội vàng thực hiện theo những hướng dẫn chưa được kiểm chứng.
Để tránh tiền mất tật mang.
Nhu cầu tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán bắt đầu tăng.
Đây cũng là thời điểm tình trạng buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng bùng phát.
Chiều ngày hôm qua, ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã bắt giữ một xe khách.
Vận chuyển 50 kiện hàng gồm quần áo và phụ kiện thời trang.
Không hóa đơn chứng từ tại trạm thu phí quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Duy Tiên.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Vũ Văn Dũng sinh năm.
1990, trú tại huyện Kim Bảng, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Ban đầu và bàn giao tăng vật, phương tiện cho phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh.
Còn tại Lâm Đồng thì hơn 2,5 tấn bánh mứt không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Với trị giá là khoảng 100 triệu đồng đang được công an thành phố Đà Lạt.
Tạm giữ sau 3 vụ kiểm tra tại các cơ sở buôn bán trên địa bàn.
Số hàng hóa trên được đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Lâm Đồng.
Phát hiện tại bãi tập kết hàng hóa tại phường 11 thành phố Đà Lạt.
Và qua kiểm tra hai hộ kinh doanh tại đường Hoàng Văn Thụ và Nguyễn Công Trứ.
Các mặt hàng gồm thực phẩm, mứt sấy khô, bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng tử.
Thời gian qua, trước tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Thì một số địa phương đã yêu cầu các cơ sở kinh doanh không thiết yếu phải dừng hoạt động.
Tuy nhiên thì nhiều cơ sở kinh doanh vẫn mở cửa đón khách.
Phớt lờ các quy định phòng chống dịch covid mười chín làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Liên quan đến hành vi này thì trong một tuần qua, một giám đốc thẩm mỹ viện tại Đà Nẵng.
Đã bị tuyên phạt 3 năm tù về tội vi phạm quy định về an toàn tại nơi đông người.
Đây chính là bản án nghiêm khắc cho hành vi bất chấp quy định về pháp luật.
Và quy định trong phòng chống dịch bệnh.
Vào tháng 11 năm 2021, khi tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Thành phố vẫn chưa cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke hoạt động.
Nhưng chủ quán này vẫn cho khách hát và bố trí nhân viên phục vụ.
Cơ sở này đã làm lây lan gần 10 trường hợp F khiến tình hình dịch bệnh thêm phức tạp.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021 tại Đà Nẵng, giám đốc thẩm mỹ viện Amida.
Đã yêu cầu các nhân viên bỏ khẩu trang khi tham gia.
Một sự kiện khiến 130 người nhiễm COVID-19. Thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành lân cận.
Đã phải tiêu tốn gần 11,8 tỷ đồng để phục vụ cho quá trình truy vết, cách ly.
Điều trị các bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này.
Đây chỉ là hai vụ việc đơn lẻ, cố ý vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Bị cơ quan chức năng phát hiện.
Tuần qua, mỗi ngày, Hà Nội vẫn ghi nhận gần 2.000 ca F.
Tuy nhiên, không ít cơ sở kinh doanh không thiết yếu vẫn lén lút hoạt động.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát.
Dịch. Tôi thấy gần đây nhà tôi thỉnh thoảng vẫn có những người lui tới những quán karaoke để hát chui.
Và tôi không thể hiểu được rằng tại sao trong thời buổi dịch bệnh như thế này mà mọi người vẫn có thể lui tới được, không biết chủ kinh.

Tôi thấy khá là bức xúc vì dịch dã thế này cứ mở chui thì tình hình dịch bệnh rất là phức tạp.
Rất mong cơ quan chính quyền xử lý mạnh tay các cơ sở đó.
Việc tạm dừng các cơ sở kinh doanh.
Sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới thu nhập của người dân và hoạt động của nền kinh tế.
Nhưng nếu để bùng phát dịch bệnh, thiệt hại về kinh tế sẽ còn cao hơn gấp nhiều lần.
Bản án nghiêm khắc cho hành vi vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Đối với chủ thẩm mỹ viện Amida là một điển hình.
Sau khi du lịch được mở cửa trở lại, sau thời gian tạm dừng do giãn cách.
Thì rất dễ xuất hiện nhiều đối tượng xấu lợi dụng để lừa đảo người tiêu dùng.
Những đối tượng này thì thường trục lợi.
Tung ra những voucher du lịch giá rẻ nhằm lừa những người có nhu cầu.
Trên thực tế thì mua được giá rẻ, đến được nơi đẹp thì ai cũng thích.
Đặc biệt là sau thời gian khó khăn do đại dịch Covid 19.
Tuy nhiên, nếu như rẻ một cách bất thường so với thị trường du lịch.
Thì quý vị cũng cần kiểm tra thật kỹ để tránh mắc bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Và trong số phát sóng đầu tiên của tiểu mục Cảnh giác ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những thông tin và lưu ý khi đặt mua voucher du lịch.
Cách đây không lâu, vụ việc chủ một phòng vé máy bay bán voucher.
Du lịch giá rẻ bị tổ ôm hàng chục tỷ đồng mất tích khiến dư luận xôn xao và bức xúc suốt một thời gian.
Để lấy lòng khách hàng, chủ phòng vé Anh Anh tại phường Núi Trúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã tung ra nhiều combo du lịch giá rẻ bất ngờ.
Tuy nhiên, khi gần đến ngày khởi hành, khách hàng vẫn không nhận được cốt vé.
Mã phòng khách sạn nên nảy sinh nghi ngờ, liên lạc lại thì chủ phòng vé đã bỏ trốn.
Sau khi sự việc được phát giác, cơ quan điều tra đã vào cuộc làm rõ.
Phòng vé này không kê khai, không đăng ký hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Cũng không báo cáo đến cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động kinh doanh du lịch của mình.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn hoạt động chót lọt do hầu hết mọi giao dịch đều qua mạng xã hội.
Trong cái tình huống này thì chúng tôi thấy rằng là cái phương thức thủ đoạn của chính cái phòng vé.
Cũng như là một số những cái nhóm đối tượng khác nó thực hiện bằng cái hình thức là thứ nhất là đánh vào cái tâm lý của người tiêu dùng.
Xuất phát từ cái nhu cầu này thì cái phòng vé đó cũng đánh vào cái tâm lý của họ.
Có một cái voucher du lịch nhưng lại phải phù hợp với lại túi tiền.
Thậm chí là phải rẻ hơn so với lại thực tế xảy ra.
Và cái kích thích nhu cầu mong muốn sở hữu và mong muốn mua được của người tiêu dùng.
Và chính là một trong những nội dung để khiến các đối tượng có thể thực hiện được cái hành vi phạm tội của mình.
Lợi dụng một số những cái sự kẻ nhẹ dạ cả tin thì có một số đối tượng là.
Đã mang hình thức là lừa đảo cái người mua voucher.
Bằng cách là offer.
Tức là chào những cái mức giá rất là rẻ.
Rẻ không tưởng.
Rẻ đến thậm chí là thấp hơn nhiều so với cả cái giá gốc mà hãng bán.
Để đánh vào cái lòng tham của người tiêu dùng.
Và sau đó là các đối tượng này thì cũng.
Nó là tiếp cận và tạo ra được cái sự là tin tưởng bằng những cái hình ảnh.
Đang ở trên mạng.
Đi du lịch sang chảnh rồi.
Có bài thì có rất là nhiều là like.
Tuy nhiên là đây toàn bộ là những cái vỏ bọc.
Sau khoảng thời gian dài giãn cách xã hội vì tình hình dịch Covid-19 với nhiều người.
Thì một chuyến du lịch để đổi gió là điều mà ai cũng muốn.
Đối với du lịch lúc này có hai lựa chọn.
Một là đi du lịch thật gần để tiết kiệm chi phí.
Hai là đi thật xa với điều kiện săn được voucher du lịch giá rẻ.
Chính vì vậy, hình thức lừa đảo này lại càng trở nên phổ biến với nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Vì chiêu thức lừa đảo tinh vi.
Các đối tượng lập nên các kênh bán vé.
Và sau khi đạt được mục đích thì đã vào tự khóa và hủy các trang mạng.
Nên các cơ quan chức năng cũng khó khăn trong xử phạt.
Cục Cạnh tranh Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương.
Cũng như báo chí truyền thông cũng đã rất nhiều lần cảnh báo về tình trạng này.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều người bị lợi dụng.
Do vậy, người dân cần làm gì để tránh bị lâm vào lừa đảo của tình trạng này?
Thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Để tránh sập bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Trước tiên khách hàng hãy là những người tiêu dùng thông thái.
Nên đến trực tiếp các văn phòng để được tư vấn, giao dịch.
Làm hợp đồng trước khi thanh toán.
Một đơn vị dịch vụ uy tín thường phải có địa chỉ rõ ràng.
Nếu mua qua mạng xã hội.
Thì trước khi quyết định đặt voucher du lịch hay khách sạn.
Tại bất kỳ một đơn vị nào, cá nhân nào nơi trên.
Khách hàng phải kiểm tra thật kỹ thông tin về đăng ký kinh doanh.
Khi mà mình hỏi người bán cho mình.
Cái nhân viên tư vấn trực tiếp.
Nếu mà họ là đúng là người của công ty.
Thì mình cứ hỏi họ xem để cung cấp những cái thông tin của công ty.
Về tên công ty rồi tên giám đốc rồi là địa chỉ rồi cái năm thành lập.
Ví dụ như thế những cái thông tin đấy mà họ mà ngập ngừng hoặc là họ không biết.
Thì chứng tỏ là cũng có cái dấu hiệu mình rất là cần phải lưu ý đề phòng.
Lưu ý khi mà chuyển khoản ấy.
Thì mình mà đăng ký mua của công ty du lịch.
Thì mình có thể yêu cầu là chuyển khoản vào tài khoản.
Của công ty chứ không phải là tài khoản của cá nhân.
Với thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng lừa đảo trực tuyến thường khóa tài khoản mạng xã hội.
Hoặc chặn hủy thông tin liên lạc.
Do đó cơ quan chức năng quản lý khó truy vết và xử phạt.
Để chủ động bảo vệ mình.
Du khách nên đặt dịch vụ của những công ty uy tín.
Để có đầu mối phản ánh, khiếu nại.
Khi gặp vấn đề trong quản lý giao dịch hay trên đường du lịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Lê Hoàng Quang Tiến.
Trú tại phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 21 tháng 11, trong khi đang uống cà phê.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong lời qua tiếng lại.
Hai bên đã xảy ra xô xát.
Lê Hoàng Quang Tiến đã dùng một con dao mang theo đâm nhiều nhát.
Vào vùng hông và ngực của Nguyễn Tấn Phi và Hồ Đăng Nhật Tú.
Gây thương tích với tỷ lệ lần lượt là 12 và 9%.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Hoàng Quang Tiến khai nhận con dao trên.
Đã được mua khi đang làm thuê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục đích là để phòng thân.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Trong lúc chờ thi hành bản án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Một đối tượng đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Truy xét thành công và bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn, 17 tuổi, chú phường Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng là thủ phạm đã gây ra hàng loạt.
Các vụ đột nhập trộm cắp tài sản của nhà dân trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021.
Toàn thường xuyên đi nhờ xe ô tô của bạn đến gần khu vực trộm cắp.
Và đi bộ để quan sát tìm kiếm nhà dân sơ hở, thực hiện hành vi đột nhập.
Toàn thường chọn khung giờ từ nửa đêm về sáng.
Lúc mọi người ngủ say thì treo vào nhà để lấy trộm tài sản.
Phần lớn là tiền, điện thoại, máy tính xách tay.
Cho đến thời điểm bị bắt, Toàn thừa nhận đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Triểu, tổng trị giá ước tính gần 100 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Toàn đã đem bán lấy tiền tiêu xài.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Xảy ra một số vụ đập phá cửa kính ô tô để trộm cắp tài sản của người dân để trên xe.
Các đối tượng rất liều lĩnh, thậm chí là hành động ngay giữa ban ngày.
Gây không ít lo lắng cho các chủ phương tiện.
Trước tình trạng trên, công an các địa phương đã khẩn trương xác minh.
Điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 12.
Chiếc xe ô tô của chị Nguyễn Thị Thủy ở thành phố Bắc Ninh.
Đã bị kẻ gian đập vỡ cửa kính, lấy trộm nhiều tài sản trong xe.
Với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Khẩn trương xác minh điều tra, công an thành phố Bắc Ninh đã làm rõ đối tượng phạm tội.
Là Lê Đình Tuấn, chú tỉnh Nam Định.
Đối tượng này đã có 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đó, tối 20 tháng 12, biết chủ xe ô tô để số tiền lớn trong xe.
Nguyễn Văn Mạnh, chú thành phố Bắc Ninh đã đập vỡ cửa kính ghế phụ.
Và lấy trộm một chiếc ví, bên trong có khoảng 30 triệu đồng. 9 giờ 3 phút tối ngày 20 tháng 12 năm 2021 thì em thấy một xe ở đỗ ở chợ Trung Mẫu. Thì trong khi đó là.
Là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lô Văn Thuận, chú tỉnh Nghệ An cũng vừa bị công an huyện Quế Võ khởi tố.
Về hành vi trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân, chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn.
Thuận liên tiếp gây ra ba vụ đập vỡ kính xe ô tô tại thôn Giang Liễu.
Xã Phương Liễu và trộm cắp tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 32 triệu đồng.
Từ phòng trọ đi qua thì.
Đi trong khu vực Giang Liễu, Phương Liễu.
Thì thấy một cái con xe màu đỏ.
Không biết nhãn hiệu gì.
Thì thấy ở trong đây là có một cái da nhỏ.
Để đằng sau thì thấy.
Là nảy sinh ý định là lấy tiền, đập kính để lấy tiền ạ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra liên tiếp 3 vụ trong một.
Một đêm đối tượng rất là liều lĩnh.
Dùng búa và gậy đập cửa kính ô tô liên tiếp trong khoảng một thời gian ngắn.
Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Không việc làm ổn định và thường đi lang thang, lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh.
Như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản.
Điều này đã khiến không ít chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn.
Đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật, tài liệu, tài sản có giá trị trên xe.
Khi mà chúng ta xuống xe rời.
Xe ra khỏi phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy.
Thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian các đối tượng phạm tội thường lợi dụng để hoạt động.
Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản, đồng thời tích cực phối hợp.
Cung cấp thông tin cho lực lượng công an để nhanh chóng điều tra làm rõ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh triệt phá, tạm giữ 9 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm cờ bạc này do đối tượng Trần Thị Hoa, tức là Rút, đứng ra mở sòng lắc tài xỉu cho nhiều người tham gia.
Để dễ dàng tẩu thoát và tránh bị cơ quan công an phát hiện, đối tượng Hoa đã chọn vườn cao su rộng khoảng trên 10 hectare của một người dân.
Ở xã Tân Hội làm địa điểm tổ chức lắc tài xỉu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn và sẽ điều tra để xử lý theo quy định.
Cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới hơn 300.

Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Thăng, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 7 năm 2021, đối tượng Thăng cùng với một số đối tượng khác từ Ninh Bình vào Huế hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ tháng 7 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, Thăng và một số đối tượng khác đã thực hiện 117 hợp đồng cho vay.
Với tổng số tiền cho vay là gần 1 tỷ đồng, với lãi suất vay từ 180% một năm.
Đến hơn 300% một năm, các đối tượng đã thu lợi bất chính gần 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tạm giữ Phạm Ngọc Lâm, 33 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 24 tháng 12, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra chỗ ở của đối tượng Phạm Ngọc Lâm.
Thì phát hiện Lâm cùng với một số thanh niên khác đang chuẩn bị sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên gác lửng của một căn hộ có một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa có một viên nén màu xanh và một ít chất tinh thể màu trắng.
Lâm thừa nhận số viên nén và chất tinh thể màu trắng trên là thuốc lắc và ma túy khay.
Khám xét khẩn cấp, tổ công tác còn phát hiện thu giữ thêm 57 viên ma túy thuốc lắc, 18 bịch ni lông có chứa ma túy khay.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận mua số thuốc lắc và ma túy khay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi mang về Nha Trang để sử dụng và bán kiếm lời.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Sáng ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phúc Hậu, tức là Hậu Gà, Nguyễn Chí Hải và Châu Thái Duy về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại khu vực huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền nên đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường, các đối tượng này bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc đánh bạc.
Thấy Nhơn bị bắt, Hậu, Hải và Duy cùng với một số người gần đó chạy lại giằng co xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở xung quanh khu vực tiếp tục có những lời lẽ thô tục, hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông, đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Con Tum vừa bắt giữ thành công một đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể vào khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12, trên địa bàn thành phố Kon Tum, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kon Tum.
Phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi đã phát hiện hai thanh niên mặc áo khoác.
Màu đen đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng, lực lượng công an đã thu được hai bịch ni lông.
Nghi là ma túy cùng với một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Trần Long Vũ sinh năm 2003 và Lê Ngọc Vinh sinh năm 1992, cùng trú tại thành phố Kon Tum.
Hai bịch ni lông không màu có chứa chất tinh thể màu rắn trắng nghi là ma túy.
Vinh thừa nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông ở Gia Lai.
Với số tiền công là 100 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng lúc nhà người dân vắng người, đối tượng là Nông Văn Báo đã đột nhập vào nhà trộm cắp 60 triệu đồng.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Báo về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 22 tháng 12, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo của anh Triệu Minh Khánh.
Trú tại huyện Tràng Định về việc bị mất trộm một số tiền lớn.
Công an huyện Tràng Định đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Nông Văn Báo chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai từng qua nhà anh nhiều lần nên biết trong nhà có tài sản giá trị.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 12, Báo thấy nhà vắng người nên đã cậy cửa đột nhập vào, mở tủ lục lọi.
Lấy trộm hơn 60 triệu đồng, sau đó đi trả nợ và mua sắm đồ dùng cá nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và phối hợp xác minh những nơi mà đối tượng tiêu thụ tài sản.
Công an huyện đã thu hồi số tiền là hơn 54 triệu đồng.